Cùng dự có nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương cùng các đồng chí bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao và một số cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế.
Bao gồm hai dự án với tổng mức đầu tư là 13.693 tỷ đồng.
Trong đó dự án đường nối thành phố Hạ Long với cầu Bạch Đằng là 6.416 tỷ đồng bằng nguồn vốn ngân sách.
Tốc độ tối đa theo chuẩn thiết kế của dự án là 100 km một giờ.
Khi bắt đầu đi vào sử dụng sẽ lưu hành với vận tốc tối đa là 80 km một giờ.
Sau đó sẽ cho phép lưu hành đúng tốc độ thiết kế.
Trong việc kết nối kinh tế động lực Hà Nội, Hải Phòng và Quảng Ninh.
Như vậy khoảng cách giữa Hạ Long và Hải Phòng sẽ rút ngắn xuống còn 25 km thay vì 70 km trước đây.
Và tuyến đường này cũng sẽ rút ngắn thời gian di chuyển.
Từ Hà Nội đến Hạ Long.
Đây là tuyến đường cao tốc đầu tiên trong cả nước.
Được Thủ tướng Chính phủ giao cho địa phương thực hiện bằng nguồn ngân sách của tỉnh.
Và hình thức đối tác công tư PPP.
Cầu Bạch Đằng là cầu dây văng hiện đại với nhiều kỷ lục được ghi nhận.
Đây cũng là công trình cầu dây văng do các kỹ sư của Việt Nam thiết kế, thi công.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng đã ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực của Đảng bộ.
Và nhân dân tỉnh Quảng Ninh và Hải Phòng trong việc giải phóng mặt bằng một cách nhanh chóng.
Đánh giá cao biểu tượng về kỹ thuật xây dựng cầu đường của Việt Nam với thiết kế ba trụ tháp.
Là ba chữ H thể hiện sự kết nối chặt chẽ giữa ba trung tâm kinh tế phía Bắc Hà Nội, Hải Phòng, Hạ Long.
Đột phá bởi cao tốc Hạ Long Hải Phòng không chỉ phát huy thêm giá trị của cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Mà hơn cả là thúc đẩy liên kết vùng, góp phần kết nối toàn khu vực.
Tam giác phát triển ba chữ H Hà Nội, Hải Phòng, Hạ Long.
Mở thêm những không gian và cơ hội phát triển kinh tế xã hội lớn cho toàn khu vực của chúng ta.
Hai, đột phá bởi thời gian là tài nguyên quý nhất của chúng ta.
Tôi tin rằng rất nhiều người dân, các doanh nghiệp và du khách sẽ hài lòng khi biết rằng.
Thời gian đi Hạ Long, Hải Phòng hiện rút xuống chỉ còn 30 phút thay vì 2 tiếng như trước đây.
Đồng thời tuyến.
Hạ Long, Hà Nội nay chỉ mất 1 tiếng 30 phút thay vì 3-4 giờ đồng hồ.
Thủ tướng nhấn mạnh đột phá đáng tự hào hơn cả là việc khánh thành cây cầu do chính người Việt Nam thiết kế và thi công.
Khẳng định khả năng làm chủ về công nghệ tiên tiến nhất hiện nay.
Với tư duy năng động, dám nghĩ, dám làm của địa phương, đây là sự táo bạo và cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Thủ tướng yêu cầu chính quyền địa phương tạo mọi điều kiện thuận lợi để người dân trong vùng giải phóng mặt bằng, ổn định cuộc sống.
Đồng thời các đơn vị liên quan khẩn trương hoàn thành nốt những việc còn lại để tuyến đường cao tốc Hạ Long, Hải Phòng được đồng bộ.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã tuyên bố thông xe tuyến cao tốc Hạ Long Hải Phòng và cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cắt băng khánh thành cầu Bạch Đằng.
Và bắt đầu từ 13 giờ ngày hôm nay, mùng 1 tháng 9 năm 2018, tuyến đường sẽ chính thức thông xe và đi vào hoạt động.